Thưa quý vị, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.776 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên thành 910.276 ca.
Về tình hình tiêm chủng trong ngày 21 tháng 11, có 1,1 triệu liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 109 triệu liều.
Và ngày hôm nay nước ta ghi nhận 10.321 ca nhiễm mới.
Trong đó thì 22 ca nhập cảnh và 10.299 ca ghi nhận ở trong nước, tăng 417 ca so với ngày trước đó.
Tại 58 tỉnh thành phố có 5.647 ca trong cộng đồng.